Ở tỉnh Hải Dương, ông Hoàng Đình Hà ở xã Thái Tân, huyện Nam Sách được nhiều người biết đến với mô hình nuôi cá lồng trên sông Thái Bình đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Ông là tấm gương thương binh tiêu biểu trong việc phát triển kinh tế hộ gia đình của huyện Nam Sách.
Bị thương trong cuộc chiến tranh ở biên giới Tây Nam những năm 79-80, sau khi xuất ngũ trở về địa phương, ông Hà đã làm nhiều công việc để kiếm sống.
Trong đó có việc lập trang trại kết hợp chăn nuôi gia súc, gia cầm và nuôi thả cá.
Nhận thấy tiềm năng của dòng sông Thái Bình chảy qua quê hương với mặt sông thông thoáng, chất lượng nước tốt, phù hợp với việc nuôi cá.
Năm 2009, ông Hà đã mạnh dạn đầu tư làm lồng nuôi cá trên sông với các loại cá chủ yếu như diêu hồng, chấm, rô phi, chê lai, cá lăng.
Đến hiện nay thì có khoảng độ 30 lồng. Để có nguồn cá chất lượng cao, ông Hà đã thuê 4 sào đất để trồng cỏ, làm thức ăn cho cá hàng ngày.
Ngoài nuôi cá thịt thương phẩm, ông Hà còn tự sản xuất cá giống, bình quân mỗi năm cung cấp ra thị trường khoảng 30 tấn cá, thu lãi khoảng 300 triệu đồng.
Qua đó ông Hà đã tạo việc làm và thu nhập ổn định cho từ 5 đến 7 lao động ở địa phương.